Dịch tả lợn châu Phi đã được kiểm soát, tốc độ tái đàn nhanh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn yêu cầu các doanh nghiệp chăn nuôi lớn ngay trong tuần phải giảm giá thịt lợn hơi xuống mức 75.000 đồng một kg.
Những ngày gần đây giá thịt lợn hơi đã hạ nhiệt, song lợn hơi xuất chuồng vẫn ở mức khá cao.
Cụ thể, tại miền Bắc, giá lợn hơi xuất chuồng ở mức 80.000 đồng đến 81.000 đồng một kg.
Ở miền Trung Tây Nguyên, giá trên dưới 83.000 đồng một kg, trong khi tại các tỉnh miền Nam, giá lợn hơi ở mức dưới 81.000 đồng một kg.